Thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay trên địa bàn đã ghi nhận hơn 2.250 ca mắc sốt xuất huyết.
Tuy số ca mắc có giảm so với 2 tuần trước đây, nhưng số bệnh nhân lại tăng gấp 2,5 lần so với cùng kỳ năm trước.
Và phần lớn ca mắc chủ yếu tập trung tại các quận thuộc trung tâm thành phố như Hải Châu, Thanh Khê hay Sơn Trà.
Em Nguyễn Tường Vi là một trong số gần 500 bệnh nhân sốt xuất huyết từng được điều trị tại Trung tâm Y tế quận Hải Châu.
Kể từ đầu năm đến nay.
Mặc dù đại đa số người dân đều có nhận thức đúng về bệnh sốt xuất huyết.
Nhưng lại chưa có thói quen phòng bệnh bằng cách thường xuyên nằm màn hoặc mặc quần áo dài tay để phòng tránh muỗi đốt.
Sau khi ra viện thì con sẽ dọn dẹp sạch sẽ hơn và thường xuyên sử dụng chăn màn hơn.
Và cùng gia đình bỏ những cái diệt bọ gậy lăng quăng.
Giữ vệ sinh nhà ở để có thể phòng chống bệnh sốt xuất huyết cho cá nhân và cho gia đình con.
Theo dõi rất là nhiều năm, đánh giá thì chúng tôi nhận thấy là mặc dù người dân trên địa bàn.
Thì cũng có những cái kiến thức, có cái nhận thức rất là tốt về cái phòng bệnh sốt xuất huyết.
Tuy nhiên, để chuyển đổi từ cái nhận thức sang cái hành vi, có nghĩa là thực hiện cái việc gì để sốt xuất huyết.
Ví dụ như cụ thể đó là tập trung vô cái vấn đề diệt lăng quăng bọ gậy để chúng ta làm giảm đi cái nguồn lây của cái bệnh.
Thì người dân là cũng chưa tích cực, chưa tự giác trong cái hoạt động này.
Thì đây là một cái nguyên nhân cũng rất là quan trọng làm cho cái tình hình sốt xuất huyết nó dai dẳng và nó rất khó khống chế.
Hiện không phải là mùa cao điểm của bệnh sốt xuất huyết, nhưng trung bình mỗi ngày.
Tại các trung tâm y tế quận như Hải Châu, Thanh Khê, Sơn Trà đều tiếp nhận điều trị từ khoảng 8 đến 10 trường hợp sốt xuất huyết.
Theo đó, số ca mắc tại các quận này hiện tăng gần gấp 3 lần so với 4 tháng đầu năm 2015.
Trước tình hình trên, ngành y tế Đà Nẵng đã tăng cường giám sát, xử lý ổ dịch, đẩy mạnh các hoạt động truyền thông.
Nhằm nâng cao nhận thức và thay đổi hành vi của cộng đồng về phòng chống sốt xuất huyết.
Mỗi cái hộ gia đình là chúng ta cũng phải, thứ nhất là phải hợp tác tích cực với lại ngành y tế trong cái công tác mà xử lý cái dịch sốt xuất huyết này.
Và cái nhiệm vụ cụ thể là khi có cái ca bệnh hoặc là có cái ổ dịch.
Và đặc biệt là những cái vùng mà chúng tôi đã điều tra và xác minh đó là vùng nguy cơ.
Thì chính quyền địa phương, các ban ngành, đặc biệt là các hộ dân là phải tích cực ra quân làm vệ sinh.
Diệt lăng quăng bọ gậy hàng tuần để chúng ta góp phần làm cho cái cùng với ngành y tế.
Để đẩy ngăn chặn được cái bệnh sốt xuất huyết nó sẽ không bùng phát trong cái thời gian đến.
Theo các chuyên gia y tế, Đà Nẵng nằm trong vùng sốt xuất huyết lưu hành nặng do khí hậu thất thường.
Mật độ dân cư biến động lớn.
Vì vậy, cùng với nỗ lực của ngành y tế địa phương trong việc thực hiện vệ sinh môi trường.
Diệt lăng quăng bọ gậy.
Phun hóa chất diệt muỗi thì rất cần có sự chung tay của cả cộng đồng.
Về phòng tránh sốt xuất huyết cho bản thân, gia đình và xã hội.